Trong hơn một tháng qua, cảnh sát giao thông toàn quốc đã tạm giữ hơn 41,5 nghìn phương tiện, tước gần 26.000 giấy phép lái xe.
Ngoài ra, hơn 21.000 trường hợp vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thùng xe, chở hàng quá tải trọng và quá khổ cũng bị xử lý.
Theo kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông, cao điểm xử lý lái xe sử dụng cồn và ma túy trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Nội Bài Lào Cai, Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình sẽ được thực hiện từ ngày 2 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Các đối tượng tập trung kiểm tra gồm xe ô tô kinh doanh vận tải, ô tô chở khách, ô tô tải, xe vận tải container, xe ô tô kéo rơ móc hoặc sơ mi rơ móc.
Trước đó, trong 2 ngày từ mùng 2 đến mùng 3 tháng 8, tại nút cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ và cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Hai tài xế sử dụng ma túy đã bị xử phạt 35 triệu đồng và tước giấy phép lái xe.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, có thêm 6 trường hợp bị phát hiện sử dụng ma túy khi đang lái xe.
Nâng tổng số vụ bị phát hiện và xử lý đợt này lên 8 người.